Trong khuôn khổ chuyến thăm và làm việc tại tỉnh Bắc Kạn, sáng nay Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã đến thăm xã Sĩ Bình, huyện Bạch Thông.
Trao đổi với bà con các dân tộc trong xã, Tổng Bí thư mong muốn bà con tiếp tục đoàn kết, có ý chí vươn lên mạnh mẽ, phát huy tiềm năng thế mạnh để không ngừng phát triển.
Tại buổi làm việc, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng bày tỏ vui mừng khi biết rằng mặc dù là một xã miền núi địa hình khó khăn, có xuất phát điểm thấp.
Nhưng nhìn chung đời sống của bà con Sĩ Bình đã có những bước phát triển.
Hiện toàn xã không còn hộ đói, tất cả người dân đã có điện lưới để dùng, phần lớn người dân đã được dùng nước sạch, hạ tầng giao thông cơ bản đáp ứng yêu cầu.
Đặc biệt, bà con các dân tộc trong xã, trong huyện đoàn kết, cùng giúp nhau làm ăn kinh tế.
Công tác xây dựng Đảng được chú trọng, có nhiều cách làm sáng tạo, đạt kết quả tốt.
Tổng Bí thư cho rằng tiềm năng phát triển của xã Sĩ Bình nói riêng và huyện Bạch Thông nói chung còn rất lớn.
Mong muốn chính quyền địa phương và bà con các dân tộc phát huy truyền thống cách mạng, có ý chí vươn lên mạnh mẽ, không cam chịu đói nghèo, phát huy tiềm năng thế mạnh, đặc biệt là thế mạnh về kinh tế rừng để phát triển vươn lên.
Tổng Bí thư cũng yêu cầu chính quyền huyện và xã tiếp tục làm tốt công tác chăm lo đời sống bà con các dân tộc trên địa bàn.
Nhân dịp này, Tổng Bí thư đã đến viếng nghĩa trang liệt sĩ Phủ Thông, huyện Bạch Thông, thăm và tặng quà một số hộ dân tộc thiểu số có điều kiện khó khăn tại xã Sĩ Bình, huyện Bạch Thông.
Xã Sĩ Bình là một xã vùng cao, cách trung tâm thành phố Bắc Kạn khoảng 20 km. Toàn xã có gần 1.800 nhân khẩu, chủ yếu là người dân tộc Tày, Nùng và Dao.